Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái kể từ khi hoạt động ở vị trí mới với cơ sở vật chất và hạ tầng trang thiết bị hiện đại.
Đã có nhiều thay đổi tích cực trong hoạt động khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Trong đó, nổi bật nhất là tỷ lệ cấp cứu đột quỵ thành công cao, đã giúp cho bệnh viện trở thành địa chỉ tin cậy của người dân.
Bệnh nhân Hà Thị Khởi đang điều trị tại khoa hồi sức chống độc, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Bệnh nhân bị đột quỵ não nhập viện trong tình trạng liệt nửa người.
Vì tình trạng của bệnh nhân quá nặng nên đã được chuyển từ tuyến huyện lên bệnh viện đa khoa tỉnh.
trong đó bệnh nhân bị đột quỵ não nhập viện trong tình trạng liệt nửa người
Trạng thì có tốt lên. Bệnh nhân là một cái đột quỵ não tắc hoàn toàn động mạch cảnh trong, gây nhồi máu não diện rộng. Thì lúc đấy chúng tôi đã hội chẩn với chuyên khoa về chấn thương thì để các bác ấy mổ lấy cái mảnh.
sau đó bệnh nhân bị đột quỵ não nhập viện trong tình trạng liệt nửa người
Thì là đây là cái bệnh nhân lần đầu tiên tại Yên Bái.
Trước đây, với những ca bệnh nặng như trường hợp của bệnh nhân Khởi sẽ buộc phải chuyển tuyến.
Điều này gây bất lợi cho tình trạng sức khỏe của bệnh nhân, nhất là những bệnh nhân đột quỵ.
Chính vì thế, với những kỹ thuật mới được áp dụng hiện nay, những bệnh nhân đột quỵ đã có thể yên tâm điều trị ngay tại tuyến tỉnh.
Trong những năm vừa qua và đặc biệt là 2 năm khi Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái chúng tôi hoạt động ở cái vị trí mới thì.
Chúng tôi nhận được sự quan tâm rất là đặc biệt từ phía lãnh đạo tỉnh cũng như là lãnh đạo bộ và các bệnh viện trung ương.
Thì hiện tại chúng tôi đang được tham gia vào đề án bệnh viện vệ tinh, cho nên là cái kỹ thuật cao của chúng tôi phát triển rất là nhanh. Còn.
Về phía nội khoa thì có thể nổi bật nhất là chúng tôi nói đến cái cấp cứu đột quỵ. Đột quỵ thì.
Ngoài cái việc mà xây dựng cái hệ thống quản lý cái bệnh tiểu đường tăng huyết áp từ cơ sở đến tỉnh thì cái cấp cứu đột quỵ thành công của chúng tôi cũng rất là tốt.
Người bệnh ở trong năm vừa rồi thì.
Người bệnh ra viện hầu như không có di chứng gì.
Với những nỗ lực không ngừng nâng cao chất lượng điều trị đột quỵ nói riêng và các bệnh nói chung.
Trong năm qua, tỷ lệ chuyển tuyến của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái chỉ còn dưới 3%.
Đồng thời, số bệnh nhân chuyển tuyến này sẽ được bệnh viện quản lý hồ sơ để phục vụ tốt nhất nhu cầu chăm sóc sức khỏe.
Sau khi điều trị từ bệnh viện tuyến trên trở về cũng như dự phòng cho bệnh nhân để tránh di chứng bệnh tật.